Quân đội Israel đã triển khai lực lượng đối phó với cuộc biểu tình và bạo loạn của đám đông người Palestine tại khu vực hàng rào biên giới với dải Gaza.
Quân đội Israel đã sử dụng các biện pháp mạnh để trấn áp và giải tán đám đông bạo loạn, đồng thời đe dọa sẽ triển khai lính bắn tỉa nếu tình hình tiếp tục leo thang mất kiểm soát.
Trước đó vào hôm 1 tháng 9, hàng trăm người Palestine đã biểu tình dữ dội ở hàng rào biên giới dải Gaza.
Nhiều người đã ném thiết bị nổ và cố gắng vượt hàng rào an ninh vào Israel, khiến nhiều người bị thương do hỏa lực từ phía Israel.